Tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, công tác tiêm vaccine COVID-19 đang được đẩy nhanh tiến độ.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm từ nay đến hết tháng 8.
Một trong những giải pháp đem lại hiệu quả đó là sử dụng xe chuyên dùng để tìm vaccine lưu động.
Tại từng khu dân cư và đây là mô hình lần đầu tiên triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 12 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã tiếp nhận xe y tế chuyên dụng khám bệnh.
Và tiêm chủng lưu động. Đây là phương tiện được thiết kế phù hợp cho công tác tiêm vaccine.
Với thiết bị tự động có thể điều khiển bằng nút bấm.
Trên xe cũng được trang bị thùng lạnh để bảo quản vaccine và có hệ thống phun khử khuẩn sau mỗi lần sử dụng. Tính đến ngày hôm nay.
trên xe cũng được trang bị thùng đạnh để bảo quản vaccine và có hệ thống phung khử quẩn sau mỗi lần sử dụng
Ngay sau khi nhận bàn giao, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã tổ chức lực lượng xuống khu dân cư thuộc phường 15.
Để triển khai tiêm vaccine cho người dân. Phương tiện này có thể hỗ trợ cho hai đội tiêm.
Với khoảng 600 người một ngày.
Hứa hẹn sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn quận.
Nhất là tại các khu vực có điều kiện đi lại khó khăn.
nhiều cuối tháng tám trở lên là hmmh nữa
Thì Gò Vấp sẽ cố gắng là tiêm chủng.
Không có lây nhiễm như là mình ở trong cái phòng kín á. Thế giờ về tận đây tiêm á, thứ nhất là cứu được cái mạng sống đó. Đấy.
Tức là cái vaccine này là lá chắn thép thì Thủ tướng đã nói rồi.
Rồi thì cảm ơn nhà nước, cảm ơn chính phủ.
Quan tâm đến đời sống của nhân dân như thế này thì chúng tôi là những người dân thực sự là cảm ơn, rất phấn khởi.
Để đảm bảo an toàn, các địa phương sẽ chủ động đề xuất và sắp xếp khu vực tổ chức tiêm.
Cử lực lượng hỗ trợ nhắc nhở người dân giữ khoảng cách, không tụ tập, đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Đây là cũng là lần đầu tiên chúng ta chạy cái chương trình mà có xe lưu động ở phường 15 cũng như là ở quận Gò Vấp.
Thì khi nhận được thông tin thì tôi tiến hành chọn cái chung cư 40 căn này để tiến hành tiêm.
Và thông tin cho tổ Covid cộng đồng phụ trách cái địa bàn này phát phiếu cho từng người dân.
Đồng thời là hẹn người dân xuống theo từng tầng một để đảm bảo an toàn.
Đồng thời thì cái công tác an ninh trật tự thì còn có lực lượng dân quân và đồng thời cái tổ Covid cộng đồng là phát huy cái vai trò của mình.
Là từ cái điều phối cho tới sắp xếp người dân vào tiêm và chờ tiêm.
Đồng thời giữ giãn cách để đảm bảo an toàn trong cái 5K, công tác phòng chống dịch.
Gò Vấp là quận đầu tiên của tp hcm thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 từ khi dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương, đến nay tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Không xuất hiện ổ dịch mới.